Cùng với việc đẩy mạnh cơ giới hóa, tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ vào trồng trọt chăn nuôi.
Thời gian qua, ngành nông nghiệp tỉnh Hà Nam đã triển khai đề án xây dựng mô hình nuôi cá ứng dụng công nghệ sông trong ao.
Với những ưu điểm, mô hình nuôi cá sông trong ao được coi là hướng đi mới trong phát triển thủy sản của tỉnh Hà Nam.
Góp phần nâng cao giá trị sản xuất trên diện tích nuôi trồng.
Đầu năm 2018, anh Hoàng Văn Thường, xã Tiêu Động, huyện Bình Lục đầu tư gần 1 tỷ đồng để cải tạo ao.
Thực hiện mô hình nuôi cá sông trong ao với 3 máng nuôi, diện tích mỗi máng 130 m hai.
Anh thả 5 con giống trên một máng.
Đến nay, sau hơn 2 tháng, lứa cá đầu tiên của gia đình anh Thường đã sinh trưởng tốt và ít dịch bệnh. So với nuôi cá truyền thống ấy, nuôi cá sông trong ao thì là thứ nhất là mình quản lý được cái dịch bệnh này là hàng đầu, phòng ngừa.

Phù hợp với Ủy ban tỉnh để mà nhân rộng trong giai đoạn tiếp theo.
Mô hình nuôi cá sông trong ao được đánh giá là hướng đi mới nhằm thay đổi tư duy của người nông dân trong nuôi trồng thủy sản.
Hướng tới áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật trong sản xuất để nâng cao hiệu quả kinh tế.
Tạo ra sản phẩm chất lượng, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm và góp phần cải thiện môi trường.